Chiều 31 tháng 3 theo giờ địa phương, nhân dịp kỷ niệm 100 năm phong trào người Việt ở Pháp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có cuộc gặp cộng đồng người Việt Nam tại Pháp.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước ta luôn coi trọng thực hiện chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Người Việt Nam ở nước ngoài là bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Nhà nước Việt Nam luôn tạo điều kiện và có biện pháp hỗ trợ để cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài ổn định, giữ gìn bản sắc văn hóa.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trân trọng trao huân chương độc lập hạng nhất của Chủ tịch nước.
Tặng Hội người Việt Nam tại Pháp vì những thành tích xuất sắc trong xây dựng, củng cố, phát triển cộng đồng người Việt Nam tại Pháp, góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tới dự triển lãm tài liệu lưu trữ Hồ Chí Minh.
Danh nhân văn hóa tại trụ sở của Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO, Paris, Pháp.
Cũng trong chiều ngày 31 tháng 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt Ban chấp hành Liên hiệp các hội người Việt ở châu Âu.
Và ban tổ chức và đại diện người Việt tiêu biểu của Diễn đàn người Việt có tầm ảnh hưởng tại Paris.